Thưa quý vị, mưa lớn kéo dài gây lũ lụt những ngày qua đã làm 7 người chết, hàng chục nghìn ngôi nhà bị ngập.
Cụ thể, theo báo cáo của Văn phòng Thường trực Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Nghệ An, Thanh Hóa, Hà Tĩnh.
Tính từ 17 h ngày 1 tháng 10, mưa lũ đã khiến 7 người chết tại Nghệ An, 14.034 nhà bị ngập, 26 nhà bị thiệt hại hoàn toàn tại Nghệ An.
Về nông nghiệp khiến 2.407 hecta lúa, 9.028 hecta hoa màu, 3.803 hecta cây công nghiệp và lâu năm bị ngập, 9.053 hecta thủy sản bị ảnh hưởng.
Về giao thông có 29 vị trí bị ngập, 68 điểm sạt lở trên các tuyến quốc lộ và tỉnh lộ.
về chăn nuôi khiến hơn một trăm năm mươi con da súc da cầm bị chết cuốn trôi về giáo dục có bốn mươi bốn điểm trường bị ảnh hưởng

Còn trong khi đó thì nhóm công nhân đang kiểm tra các mấu nối kết cấu sàn tại bệ trụ tháp phía bờ Vĩnh Long của công trình cầu Mỹ Thuận 2.
Thì bất ngờ sàn này bị sập xuống, làm ba người bị rơi xuống sông và một người đang mất tích.
Các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh Vĩnh Long vẫn đang phối hợp cùng với chủ đầu tư là Ban Quản lý Dự án 7 và đơn vị thi công tổ chức phương tiện tìm kiếm người đang mất tích.
Trước đó vào khoảng 16 h ngày 30 tháng 9, ba công nhân gồm hai thợ điện.
Và một gia công thép là anh Trần Thanh Châu trú tại huyện Quảng Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế, anh Hồ Sĩ Thanh trú tại huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An và anh Trần Quốc Vương trú tại huyện Cái Bè, tỉnh Tiền Giang, làm việc tại trụ T16 cầu Mỹ Thuận 2.
Thì bất ngờ sàn tiếp cận vận thăng bị sập làm cả ba người rơi xuống sông.
Trong đó hai công nhân đã được hỗ trợ đưa lên bờ an toàn, còn anh Trần Thanh Châu hiện vẫn đang mất tích. Là bơi đến khúc này này thì tàu cá hai bên với lại tàu điều tiết ra vớt được. Còn đồng chí Châu là ngóc đầu lên được ba cái, anh em đều.

Đến 16 h ngày 1 tháng 10, các lực lượng chức năng vẫn đang tích cực công tác tìm kiếm cứu nạn.
Khu vực dưới chân cầu Mỹ Thuận 2, nơi các công nhân đang.

Việc không may mắn nó đã xảy ra ngày hôm qua là đúng vào cái thời điểm nước chảy mạnh ấy, thì cầu dẫn rung lắc và làm ảnh hưởng đến nó sập mất cái phần sàn công tác.
Sau khi sự việc xảy ra, Ban Quản lý Dự án 7 đã yêu cầu tư vấn các nhà thầu thi công trên công trường rà soát lại toàn bộ các hạng mục công trình để đảm bảo tuyệt đối an toàn lao động.
Hiện nay, công trường vẫn đang được tổ chức thi công bình thường để tiến độ của dự án không bị gián đoạn.
Tại họp báo chính phủ thường kỳ tháng 8 vào chiều nay ngày 1 tháng 10, Trung tướng Tô Ân Sô, Chánh văn phòng người phát ngôn của Bộ Công an đã cung cấp thông tin về một số vụ án thuộc diện theo dõi của Ban Chỉ đạo Trung ương.
Về phòng chống tham nhũng tiêu cực. Trung tướng Tô Ân Sô cho biết cơ quan điều tra Bộ Công an đã khởi tố và áp dụng biện pháp ngăn chặn 28 bị can liên quan công ty Việt Á, 21 bị can trong vụ án tại Cục lãnh sự Bộ Ngoại giao và 7 bị can vụ án Tân Hoàng Minh.
Trong quá trình tiến hành tố tụng, Bộ Công an rất chú trọng việc điều tra xác minh làm rõ nguồn tài chính, nguồn tiền, tài sản của các đối tượng trong vòng ngắm.
Khi tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can thì số tài sản, các nguồn tiền này được phong tỏa kê biên. Nhưng trong vụ Tân Hoàng Minh, số tài sản được kê biên phong tỏa là khoảng 4.000 tỷ đồng.
Cơ quan An ninh điều tra Công an tp Hà Nội đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam và lệnh khám xét đối với Nguyễn Minh Sơn, sinh năm 1962, trú tại số nhà 34, ngõ 139 Nguyễn Ngọc Vũ, phường Trung Hòa, Cầu Giấy, Hà Nội.
Đối tượng Nguyễn Minh Sơn bị tạm giam để điều tra về tội làm, tàng trữ, phát tán hoặc tuyên truyền thông tin tài liệu vật phẩm nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam. Công an tp Hà Nội đang tiếp tục khẩn trương điều tra làm rõ, đồng thời củng cố hồ sơ để xử lý nghiêm đối tượng theo quy định của pháp luật.
Ngày 1 tháng 10, Công an tỉnh Đồng Tháp cho biết vừa tiếp nhận hai nạn nhân bị lừa đảo sang Campuchia rồi khống chế đòi tiền chuộc.
Theo Công an tỉnh Đồng Tháp, qua xác minh ban đầu, chị Võ Thị Dợn sinh năm 1989, trú tại tỉnh Đồng Tháp, được một người bạn quen qua mạng xã hội dụ dỗ sang Campuchia để làm việc nhẹ lương cao.
Tin lời đối tượng, chị Võ Thị Dợn cùng với con gái lén lút qua đường tiểu ngạch xuất cảnh trái phép sang Campuchia.
Sang đến nơi, các đối tượng yêu cầu chị Dợn gọi điện thoại về cho gia đình, chuyển cho bọn chúng số tiền 6.000 usd sẽ được trở về Việt Nam.
Biết mình bị lừa, lợi dụng sự sơ hở của các đối tượng, chị Dợn cùng con gái đã bỏ trốn và nhờ nhân viên một quán cơm ở Campuchia thông tin cho cơ quan chức năng đến để giải cứu.
Trong lúc mâu thuẫn cãi vã với vợ lại bị anh vợ cầm gậy đánh nên Iacob Long đánh trả khiến cho nạn nhân tử vong.
Công an tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố bắt tạm giam Ia Hờ Clốp, 33 tuổi, trú tại huyện Lắk, tỉnh Đắk Lắk để điều tra về hành vi giết người.
Vào ngày 23 tháng 9, vợ chồng Jacob cùng hai người anh vợ có tổ chức ăn nhậu tại nhà.
Sau đó Yakov và vợ đã xảy ra cãi vã về chuyện nghi vợ ngoại tình.
Thấy em rể chửi em gái mình nên Idren đã cầm khúc gỗ đánh vào phía sau đầu Jacob.
Bị đánh, Jacob đã quay lại giật lấy cây gỗ đánh liên tiếp nhiều nhát vào đầu anh Iagren khiến cho anh này tử vong.
Sau đó Yakov đã đến cơ quan công an đầu thú và giao nộp hung khí gây án.
Thưa quý vị và các đồng chí.
Chuyển đổi số sẽ giúp người dân, doanh nghiệp sử dụng các dịch vụ công thuận tiện hơn, tốn ít thời gian với chi phí còn thấp, còn quản lý nhà nước hiệu quả hơn.
Đó là mục tiêu trong xây dựng chính phủ điện tử, nay là chính phủ số, xã hội số.
Và bắt đầu từ ngày hôm nay, truyền hình Công an Nhân dân sẽ triển khai chương trình Đề án 06 vì lợi ích người dân và doanh nghiệp.
Và ngay sau đây, biên tập viên Linh Chi sẽ có phần trình bày cụ thể về nội dung này.
Dung trong một vài năm tới, chỉ với một chiếc thẻ căn cước công dân gắn chip duy nhất như thế này sẽ trở thành tấm thẻ toàn năng.
Chúng ta không cần thêm bất kỳ một giấy tờ nào khác khi thực hiện các thủ tục hành chính hay giao dịch dân sự.
Bởi đây cũng chính là thẻ bảo hiểm y tế, bằng lái xe, giấy phép lái xe, giấy phép hành nghề, xác nhận tiêm chủng, thẻ cán bộ, công chức, viên chức.
Rồi cũng chính tấm thẻ này sẽ thay thế cho thẻ ATM để rút tiền.
Cũng đồng nghĩa rằng chỉ cần ngồi ở nhà.
Người dân có thể thực hiện nhiều giao dịch công như là thanh toán hóa đơn điện, nước, đóng bảo hiểm xã hội.
Đề án 06 được khởi động trên nền tảng thành công của hai dự án rất quan trọng được hoàn thành trong năm 2022.
Đó là dự án xây dựng cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, dự án sản xuất, cấp và quản lý căn cước công dân.
Đây là một bước tiến trong tiến trình đổi mới quản trị quốc gia theo hướng hiện đại, chuyên nghiệp.
Tạo nền tảng chuyển đổi số quốc gia.
Từng bước phát triển kinh tế số, xã hội số.
Và đề án 06 chính là bước triển khai quan trọng để thực hiện sứ mệnh này.
Ngày 18 tháng 1, tại hội nghị triển khai đề án, Thủ tướng Chính phủ nhấn mạnh.
Đây là nền tảng quan trọng để triển khai các dịch vụ công trực tuyến phục vụ người dân, doanh nghiệp, thúc đẩy chuyển đổi số quốc gia.
Một là làm thay đổi cái phương thức quản lý công dân từ thủ công, sử dụng giấy tờ sang hiện đại.
Ứng dụng công nghệ thông tin, quản lý toàn dân.
Thông qua mã định danh cá nhân.
Cái này là hết sức là quan trọng.
Cái thứ hai là góp phần khắc phục tình trạng thiếu thống nhất.
Và nâng cao chất lượng, hiệu quả, tính chính xác trong quản lý thông tin cơ bản của công dân giữa các bộ, ngành và địa phương.
Thứ ba là tiết kiệm thời gian, công sức, cơ sở vật chất trong xây dựng.
Và vận hành các cơ sở dữ liệu chuyên ngành, rồi đóng góp vào tăng trưởng kinh tế của đất nước.
Mục tiêu tổng quát của đề án 06 là ứng dụng cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, hệ thống định danh và xác thực điện tử.
Thẻ căn cước công dân gắn chip điện tử một cách linh hoạt, sáng tạo, phù hợp chương trình chuyển đổi số quốc gia.
Bộ Công an thực hiện kết nối, chia sẻ dữ liệu với các bộ, ngành địa phương.
Trước hết là năm nhóm tiện ích cốt lõi bao gồm giải quyết thủ tục hành chính và cung cấp dịch vụ công trực tuyến.
Phát triển kinh tế xã hội, công dân số, hoàn thiện hệ sinh thái để kết nối, khai thác, làm giàu dữ liệu dân cư, phục vụ chỉ đạo, điều hành của lãnh đạo các cấp.
Phát huy vai trò nguồn tài nguyên số quý báu về dân cư, đề án sẽ thúc đẩy chuyển đổi số, hình thành công dân số, hoàn chỉnh hệ sinh thái số.
Tạo bước đột phá trong phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Để đảm bảo đúng tiến độ triển khai, đề án xác định 52 nhiệm vụ với các mốc thời gian.
Dự kiến năm 2022, nếu hoàn thành việc tái cấu trúc, tích hợp, chia sẻ dữ liệu dân cư, phục vụ định danh, xác thực và giải quyết 25 thủ tục hành chính thiết yếu.
Sẽ giúp tiết kiệm được hàng nghìn tỷ đồng mỗi năm.

Trước mắt, Chính phủ quyết định ưu tiên chọn 25 dịch vụ công trọng điểm thiết yếu để phổ biến rộng tới người dân.
Hàng triệu người dân và doanh nghiệp trên cả nước đang hưởng những lợi ích từ dịch vụ công trực tuyến đem lại.
Thật phấn khởi khi nhìn thấy những lợi ích thiết thực mà đề án 06 bước đầu mang lại cho người dân và doanh nghiệp.
Còn nói một cách đơn giản hơn, chỉ khi nào dịch vụ công trực tuyến được người dân, doanh nghiệp sử dụng dễ dàng, thuận tiện.
Thì khi đó mới có thể nói về thành công của đề án.